Công an quận Long Biên vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Bắt giữ Trương Việt Hùng, trú tại tỉnh Hà Nam để điều tra về hành vi giết người cướp tài sản.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin về việc một người phụ nữ bị mất tích từ ngày 12 tháng 4.
Công an quận Long Biên đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với công an phường Bồ Đề.
Tiến hành giả soát phương tiện tìm kiếm nạn nhân.
Quá trình truy tìm, đến 8 giờ sáng ngày 15 tháng 4, công an quận Long Biên đã phát hiện nạn nhân tử vong.
Trong xe ô tô để ở hầm gửi xe của một trung cư tại phường Ngọc Lâm, quận Long Biên.
Đến ngày 16 tháng 4, Công an quận Long Biên và phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ đối tượng Trương Việt Hùng.
Khi đang lẩn trốn tại địa bàn thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận có quan hệ quen biết với nạn nhân.
Sau nhiều lần Hùng và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn cãi nhau, Hùng đã giết nạn nhân và chiếm đoạt 16 triệu đồng.
Rồi lái xe ô tô chở xác đến hầm trung cư mà nạn nhân hay tập gym.
Sau đó đối tượng chạy trốn ở đến Hà Nam đến khi bị bắt giữ.